Hiện tại Lào Cai cũng đang phải chịu sự tác động của hiện tượng thời tiết cực đoan.
Cụ thể thì đêm ngày chín tháng 2 do chịu tác động của không khí lạnh đặt ngưỡng mạnh nhất.
Gây mưa, mưa nhỏ rải rác tại các khu vực của tỉnh Lào Cai.
Vùng núi có mưa phùn và sương mù, nhiệt độ tại các địa phương đồng loạt giảm xuống mức cực tiểu.
Theo đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, hồi 7 giờ sáng nay ngày 10 tháng 2.
Các trạm khí tượng trên địa bàn quan trắc được nhiệt độ tại các khu vực đồng loạt thấp.
Cụ thể tại thành phố Lào Cai nhiệt độ giảm còn 14,7 độ C, huyện Bảo Yên 14,1 độ C, huyện Bắc Hà 10,2 độ C.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm xuống mức rét hại chỉ còn 6,7 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay mùng 10 tháng 2, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai suy yếu chậm.
Đẩy nhiệt độ các khu vực tăng nhẹ, vùng núi trời rét đậm rét hại vẫn bao phủ trên diện rộng.
Do đó, bên cạnh công tác phòng chống dịch ncov.
Người dân cũng cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.